Huyện ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân huyện Tân Thành, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa tổ chức lễ công bố nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Về việc thành lập thị xã Phú Mỹ và các phường thuộc thị xã Phú Mỹ.
Đồng chí Uông Chu Lưu, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu qua các thời kỳ.
Các đồng chí lão thành cách mạng, mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân cùng đông đảo nhân dân trên địa bàn đã về dự.
Theo nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, thị xã Phú Mỹ được thành lập trên cơ sở toàn bộ diện tích tự nhiên của huyện Tân Thành.
Thị xã Phú Mỹ có 5 phường và 5 xã, từ một huyện thuần nông, huyện Tân Thành trước đây và nay là thị xã Phú Mỹ.
Đã hình thành vóc dáng của một đô thị công nghiệp và cảng biển, tạo ra những tác động mang tính đột phá.
Đánh thức tiềm năng kinh tế của địa phương. Thu nhập bình quân đầu người năm 2017 đạt hơn 159 triệu đồng một người một năm.
Hiện trên địa bàn thị xã có 9 khu công nghiệp và 3 cụm công nghiệp đang hoạt động với quy mô gần 5.000 ha.
Tổng số dự án đầu tư có hiệu lực hoạt động trong khu công nghiệp là 215 dự án với tổng số vốn đầu tư đăng ký hơn 13 tỷ đô la Mỹ.
Việc thành lập thị xã Phú Mỹ được xem là tiền đề quan trọng để Phú Mỹ sớm trở thành một đô thị công nghiệp.
Cảng biển hiện đại trong tương lai.
Xứng đáng là cửa ngõ hải quan quan trọng của khu vực Đông Nam Bộ và cả nước.